Thời gian gần đây, nhiều bệnh viện ở khu vực Nam Bộ đã ghi nhận tình trạng kiến ba khoang xuất hiện và tấn công bệnh nhân.
Không ít bệnh nhân đang điều trị tại bệnh viện thì lại bị kiến ba khoang đốt gây tổn hại tới sức khỏe.
Những bệnh viện ghi nhận kiến ba khoang xuất hiện và tấn công bệnh nhân như Bệnh viện Đa khoa khu vực Thủ Đức.
Thành phố Hồ Chí Minh, Bệnh viện Đa khoa Trung ương Cần Thơ, Bệnh viện Nhi đồng thành phố Cần Thơ.
Khu vực Nam Bộ đang là mùa mưa, xung quanh các bệnh viện thường có cây cối rậm rạp nên kiến ba khoang xuất hiện khá nhiều. Châm nó vô chuyện nước biển rồi cái sáng lại thấy nó nổi hai bục nước. Rồi cái từ sáng tới chiều hôm qua về là nó bị vậy đó, nó bị nhiều qua vậy. Nơi nào mà có kiến nhiều đó.
Chúng ta là báo cho cái y tế địa phương để người ta lại người ta khảo sát để có tiến hành mà vấn đề phun côn trùng để mà diệt. Còn trường hợp đó là phòng ngừa cái kiến ba khoang đó thì mình chú ý là cái mình đừng có giết con kiến ba khoang là ngay trên cái cơ thể mình.
Mà tìm cách đuổi nó đi, tại vì cái dịch tiết của kiến ba khoang rất độc, thường kiến nó không cắn nhưng mà nó dịch tiết cũng rất độc.
Theo Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế, kiến ba khoang có chứa độc tố pederin, độc tính mạnh gấp từ 12 đến 15 lần nọc của rắn hổ.
Nhưng do lượng tiếp xúc nhỏ và chỉ ở ngoài da nên không đủ gây chết người như nọc rắn.
Tuy nhiên, chất độc trong cơ thể kiến giải phóng ra khi bị tác động.
Trà sát hoặc bị giết có thể làm tổn thương da như bỏng da, viêm da, nặng hơn có thể gây lở loét sâu, sốt cao và để lại sẹo.
Kiến ba khoang không phải loài truyền bệnh, điều quan trọng là phòng tránh nguy cơ bị dính nọc độc của kiến.